Nằm trong khuôn khổ chuyến công tác tại Singapore, tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 33 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Hôm nay, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã có cuộc gặp với Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Campuchia Prak Sokhon.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh chúc mừng ngài Prak Sokhon mới được bổ nhiệm làm Phó Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Đánh giá cao những tiến triển trong quan hệ hai nước thời gian gần đây.
Về vấn đề di rời người Campuchia gốc Việt tại Biển Hồ, tỉnh Kampong Chhnang, Phó Thủ tướng ghi nhận nỗ lực của Campuchia trong việc hỗ trợ tái định cư cho bà con.
Đồng thời bày tỏ lo ngại trước tình trạng nhiều bà con di rời lên những địa điểm không bảo đảm điều kiện sinh hoạt tối thiểu.
Phó Thủ tướng nhắc lại đề nghị của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc với Thủ tướng Campuchia Hun Sen về việc Campuchia hỗ trợ người Campuchia gốc Việt di rời khỏi Biển Hồ có cuộc sống mới ổn định.
Thực hiện việc di rời theo lộ trình từng bước, bảo đảm các điều kiện về cơ sở hạ tầng, trường học, trạm xá và chuyển đổi nghề nghiệp cho bà con.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Campuchia khẳng định, mong muốn của chính phủ Hoàng gia Campuchia là thúc đẩy sự phát triển của quan hệ hai nước, khẳng định Campuchia sẽ nỗ lực hỗ trợ cho cuộc sống của bà con tái định cư.